Đối tượng tiếp cận bảo vệ, sau đó giả bộ say nắng nhờ mua dùm một chai nước.
Lợi dụng lúc bảo vệ vào trong mua nước, đồng bọn đã nhanh tay để lấy trộm chiếc SH1.
Vụ việc này vừa xảy ra tại cửa hàng Cop Foods, đường Đông Bắc, phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, tp Hcm.
Trước đó vào trưa ngày 21 tháng 10, một nam thanh niên đến cửa hàng Cốp Food đưa 4.000 đồng cho ông Nguyễn Cảnh Đại.
Là bảo vệ của cửa hàng vào mua giúp chai nước.
Lúc này một thanh niên khác đến lấy trộm một chiếc xe máy của khách để ra phía ngoài rồi cả hai bỏ chạy.
Tiếp nhận thông tin vào ngày 23 tháng 10, Công an phường Tân Chánh Hiệp đã trích xuất camera của cửa hàng.
Và lấy lời khai của những người có liên quan để điều tra.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Đối với đối tượng Lương Tạo Khoảng, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Triềng Ba, xã Võ Lao, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Bùi Đức Vượng sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Đá Bạc, xã Liên Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội cũng về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Công an tỉnh Hà Tĩnh và Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đồng chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh vừa bắt quả tang một đối tượng thu giữ 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Vào hồi 19 h 40 phút ngày 22 tháng 10 tại km 61 quốc lộ 8A thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Mai Văn Thịnh, sinh năm 2002.
Trú tại xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá, một xe máy, một điện thoại di động.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Thị Loan.
Chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang và Nguyễn Thị Mận.
Trú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Trước đó thì ngày 11 tháng 10 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với Công an phường Đề Thám.
Kiểm tra một nhà nghỉ tại khu vực bến xe khách liên tỉnh thuộc tổ 10, phường Đề Thám.
Thì phát hiện Mận cùng ba phụ nữ khác và một trẻ sơ sinh có nhiều biểu hiện nghi vấn thực hiện hành vi mua bán người.
Tại cơ quan công an, Mận đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Ba người phụ nữ còn lại khai nhận di chuyển từ các tỉnh Lâm Đồng.
Nam Định, Lạng Sơn đến Cao Bằng gặp Mận để đưa xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc bán con.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định từ đầu năm 2021, Trần Thị Loan có hành vi chỉ đạo.
Hướng dẫn một số phụ nữ đang mang thai di chuyển từ các tỉnh thành đến thành phố Cao Bằng.
Để Mận đưa xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc bán con.
Hiện vụ việc đang được Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an các địa phương phối hợp mở rộng điều tra.
Tại kỳ họp thứ 8.
Quốc hội khóa 14 đã thông qua luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam, luật số 49.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam, luật số 51.
Việc Quốc hội ban hành hai luật đã tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Đặc biệt, quá trình triển khai thi hành luật đã cho thấy những hiệu quả trong việc nâng cao công tác quản lý nhà nước.
Về xuất nhập cảnh, vừa đảm bảo chặt chẽ nhưng thuận lợi, thông thoáng đối với công dân Việt Nam và người nước ngoài.
Khi xuất nhập cảnh.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2020, Luật số 49 và Luật số 51 cơ bản đã xóa bỏ được những khó khăn.
Bất cập, có nhiều quy định thông thoáng hơn, rút gọn hơn, theo hướng tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Các doanh nghiệp và cá nhân, tổ chức nước ngoài khi làm thủ tục cấp giấy tờ xuất nhập cảnh.
Đối với hộ chiếu phổ thông, không đặt vấn đề hộ chiếu còn hạn hay hết hạn, mà quy định người đề nghị cấp hộ.
Từ lần hai trở đi được lựa chọn nơi tiếp nhận tờ khai.
Hộ chiếu phổ thông cấp theo thủ tục rút gọn, cấp riêng cho từng người và được bổ sung quy định về hộ chiếu điện tử.
Tôi thấy là so với trước đây thì tất cả các thủ tục nó rất là thuận lợi.
Thứ nhất là luật thay đổi thì đã tạo điều kiện rất là tốt cho mọi người làm thủ tục ở đây về gia hạn hộ chiếu này rồi về visa.
Đặc biệt là tạo điều kiện rất là thuận lợi cho người nước ngoài làm việc tại Việt Nam.
Thủ tục thì rất là đơn giản.
Tại vì trước khi vào cửa thì đã có hướng.
Dẫn tất cả rồi.
Có gì không hiểu thì tôi sẽ hỏi cán bộ, thì cán bộ chỉ dẫn cho tôi rất là nhiệt tình.
Còn thủ tục làm thì rất là nhanh gọn.
Tạo thuận lợi tối đa cho công dân và người nước ngoài xuất nhập cảnh.
Nhưng luật số 49 và luật số 51 ban hành cũng là cơ sở pháp lý giúp cho công tác quản lý nhà nước của cơ quan thực thi pháp luật được thống nhất và chặt chẽ hơn.
Có phạm vi điều chỉnh rộng, liên quan đến nhiều bộ, ngành, địa phương, cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Việc triển khai, tuyên truyền, phổ biến, hướng.
Dẫn thi hành luật cần được tiến hành một cách bài bản trên cơ sở 4 nghị định, 4 thông tư đã ban hành.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ là những cái văn bản pháp luật.
Để luật đi vào cuộc sống thì cần phải đẩy mạnh tuyên truyền.
Chính vì vậy là chúng tôi có một cái báo cáo lãnh đạo Bộ Công an xây dựng một cái kế hoạch tuyên truyền cho hai cái đối tượng.
Đối tượng thứ nhất là các cơ quan thực thi pháp luật.
Và đối tượng thứ hai là người.
Được hưởng trong cái thực hiện cái luật này.
Để người ta cũng thấy được cái thông thoáng, cái đổi mới và cái đơn giản hóa thủ tục hành chính và cái hòa nhập của Việt Nam với các nước.
Nhất là cái luật về người nước ngoài.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, 9 tháng đầu năm 2021, khách xuất nhập cảnh Việt Nam tiếp tục giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái với trên 1,2 triệu lượt.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra đối với cơ quan thực thi pháp luật là vừa.
Đảm bảo các quy định ban hành trong luật, vừa phải đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Nhiều giải pháp trong lĩnh vực xuất nhập cảnh đã được đề xuất phù hợp với từng giai đoạn, diễn biến tình hình dịch, tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện cho người nước ngoài và công dân Việt Nam xuất nhập cảnh.
Cái hoạt động xuất cảnh điều chỉnh làm sao cho nó phù hợp với tình hình phòng chống dịch bệnh của Việt Nam nói riêng và thế giới nói chung.
Đặc biệt là công dân những cái nước mà có cái đầu tư lớn tại Việt Nam.
Ví dụ như ta ưu tiên.
Cho các nhà đầu tư, chuyên gia, người có lao động tay nghề cao, rồi thân nhân đi cùng, rồi học sinh, sinh viên nước ngoài học tại Việt Nam.
Chúng ta đang ưu tiên tạo điều kiện.
Và mặc dù luật thì quy định là giải quyết thời gian giải quyết là 5 ngày, nhưng Bộ Công an cam kết là không quá 3 ngày là chúng tôi sẽ giải quyết và trả kết quả.
Theo tinh thần của nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Các chính sách trong lĩnh vực xuất nhập cảnh cũng đang từng bước có sự thay đổi để đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Tạo điều kiện cho các chuyên gia, người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam, nhưng cũng phải từng bước thận trọng, đảm bảo chặt chẽ trong công tác quản lý nhà nước.
Đồng thời cũng là nền tảng để du lịch mở cửa trở lại.
Và trong giai đoạn này, một lần nữa cho thấy những đổi mới, cải cách thủ tục hành chính về quản lý xuất nhập cảnh là rất cần thiết.
Tòa án nhân dân huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận.
Mở phiên tòa xét xử bị cáo Phan Văn Tâm, trú tại thị trấn Khánh Hải, huyện Ninh Hải về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 15 tháng 9, tổ phòng chống dịch bệnh COVID-19 của thị trấn Khánh Hải thực thi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, kiểm soát người ra vào tại chợ Khánh Hải.
Phan Văn Tâm ngồi tại nhà bạn đối diện gần đó liên tục to tiếng chửi tục, xúc phạm, cầm ghế đe dọa lực lượng chức năng làm việc tại chốt.
Nhận thấy đối tượng có biểu hiện say xỉn, côn đồ và không đeo khẩu trang nên tổ phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại chợ Khánh Hải phối hợp với công an thị trấn mời Tâm về trụ sở làm việc.
Thì đối tượng không chấp hành mà còn bất ngờ lấy dao ra đâm nhiều nhát vào lực lượng chức năng, làm ông Dương Văn Châu, bảo vệ dân phố, bị thương ở cổ tay với thương tật 5%.
Kết thúc phiên tòa, Phan Văn Tâm bị tuyên phạt 18 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Cảng vụ Hàng hải tỉnh Quảng Trị ngày hôm nay cho biết là các lực lượng chức năng đang triển khai đồng bộ nhiều biện pháp để cứu hộ tàu vận tải 28.000 tấn bị mắc cạn tại vùng biển Nam Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị.
Theo đó, các lực lượng cứu hộ đã huy động 4 tàu gồm 2 tàu kéo và 2 tàu thực hiện ứng phó sự cố tràn dầu với hơn 40 người tham gia cứu hộ tàu vận tải bị mắc cạn tại vùng biển Quảng Trị.
Đến sáng cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã kéo được mũi chiếc tàu vận tải bị mắc cạn ra phía ngoài.
Dự kiến việc cứu hộ tàu vận tải mắc cạn diễn ra trong khoảng 3 ngày nếu thời tiết thuận lợi.
Cảng vụ hàng hải tỉnh Quảng Trị cũng chuẩn bị sẵn sàng nếu xảy ra sự cố tràn dầu.
Trung tâm ứng phó sự cố tràn dầu khu vực miền Trung thuộc Tổng công ty Sông Thu Bộ Quốc phòng cũng đã bố trí hai tàu với các thiết bị phao quay để xử lý kịp thời nếu có sự cố xảy ra.
Trước đó, tàu vận tải nước ngoài Glory Future neo đậu ở phao số 0 ở cảng Cửa Việt chờ nhập hàng xuất khẩu.
Đến ngày 17 tháng 10, sóng to gió lớn đã khiến cho tàu bị đẩy ra khỏi khu vực neo, trôi về phía bờ kè Nam Cửa Việt rồi mắc cạn tại đây.
Trên tàu có 20 thuyền viên, gồm 8 thuyền viên Trung Quốc và 12 thuyền viên Việt Nam.
Những ngày gần đây, sự cố sập bãi rác tại nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng khiến cho rác đã trôi xuống triền đồi, vùi lấp một số diện tích cà phê đang cho thu hoạch.
Nguy cơ ảnh hưởng đến môi trường. Hiện cơ quan chức năng và nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt vẫn đang khẩn trương để khắc phục sự cố.
Tại hiện trường, lượng rác khoảng 50 tấn từ trên đồi cao bị sạt xuống che lấp hoàn toàn dòng chảy phía dưới thung lũng và một phần diện tích cà phê.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành kiểm tra hiện trạng khu vực sạt lở và đề nghị nhà máy đẩy nhanh tiến độ khắc phục sự cố môi trường và làm việc với các hộ gia đình bị ảnh hưởng và bồi thường thiệt hại.
Hiện nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt đã tiến hành giăng lưới thép để rác không chảy theo dòng suối, phát tán ra khu vực sản xuất rộng lớn phía dưới, đồng thời huy động máy móc đưa rác lên đồi khi thời tiết thuận lợi để tránh gây ô nhiễm.
Công ty cũng sẽ làm việc với người dân, chính quyền địa phương, giả soát tiến hành bồi thường thiệt hại.
Được biết, nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt mỗi ngày xử lý khoảng 250 tấn rác. Đây là nơi duy nhất xử lý rác thải cho thành phố Đà Lạt và một phần của huyện Lạc Dương.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
An ninh trật tự. Công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra Hồ Tiến Đạt, 30 tuổi, trú tại xã Đờ Lia, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2017 đến tháng 2 năm 2020 do kinh doanh thua lỗ dẫn đến nợ nần khoảng 5 tỷ đồng.
Đến tháng 4 năm 2020, vì cần tiền trả nợ nên lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, Đạt đã gặp anh Trần Minh Ngọc, 38 tuổi.
Chú cùng huyện rồi đưa ra thông tin gian dối là mình đang mua các sản phẩm thiết bị y tế như găng tay, khẩu trang, áo blue.
Sau đó Đạt rủ anh Ngọc cùng góp tiền kinh doanh.
Vì tin tưởng anh Ngọc đã đồng ý nhiều lần chuyển cho Đạt số tiền trên 2,2 tỷ đồng.
Để tạo lòng tin, Đạt đã dùng chính tiền của anh Ngọc chuyển cho mình rồi chuyển lại cho anh Ngọc 600 triệu đồng.
Và nói rằng đó là.
Tiền lời từ việc kinh doanh có được. Số tiền còn lại Đạt đã chiếm đoạt rồi sử dụng vào mục đích trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Đạt còn lừa đảo chiếm đoạt của anh Đào Duy Ngự, 35 tuổi, trú cùng xã khoảng 2 tỷ đồng.
Với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Nguyễn Hoàng Thơ, 33 tuổi, trú tại tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ công an, chiều ngày 30 tháng 9 năm 2020, sau khi nhậu xong, Nguyễn Văn Mật, 61 tuổi.
Nguyễn Hữu Ngọc, 28 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, đến một công trường ở xã Đại Phước để đòi tiền nợ của chủ thầu.
Rồi xảy ra mâu thuẫn với lực lượng bảo vệ.
Mật đã gọi cho Phạm Nguyễn Anh Duy, 33 tuổi, quê tỉnh Đắk Lắc và Hoàng Thơ đến.
Tại đây cả nhóm dùng dao chém anh Bùi Văn Đúng.
Tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai gây thương tật 16.
Rồi nhanh chân bỏ trốn.
Đến ngày 16 tháng 10, công an huyện Nhơn Trạch phối hợp với công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Tiến hành bắt giữ Thơ khi đang trốn ở xã Đôn Châu.
Ba đối tượng còn lại cũng đã bị công an huyện Nhơn Trạch bắt trước đó khi đang trốn tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đắk Lắk.
Lợi dụng việc nhiều gia đình để máy tính bảng, máy tính xách tay, điện thoại di động ở nhà phục vụ cho con học online.
Nguyễn Lan Hương, 44 tuổi, trú tại quận Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng đã đột nhập vào nhà lấy cắp.
Tính đến thời điểm bị bắt thì đối tượng này đã gây ra 15 vụ trộm cắp.
Làm việc với cơ quan công an, Hương khai nhận thủ đoạn gây án là đi vào thẳng nhà của các bị hại, giả vờ hỏi thăm đường đi.
Nếu phát hiện không có ai trong nhà, Hương sẽ nhanh trí tìm những tài sản quý, tài sản như máy tính bảng, máy tính xách tay, điện thoại di động, lấy cắp rồi bỏ trốn.
Toàn bộ số tài sản này được Hương mang đến tiệm cầm đồ để bán lại lấy tiền tiêu xài.
Đáng nói thời điểm Hương gây án chung với thời điểm giãn cách xã hội, nhiều phụ huynh để tài sản trong phòng khách cho con em học online càng tạo điều kiện cho đối tượng gây án.
Cơ quan công an đã tiến hành thu giữ lại 5 máy tính xách tay, 5 điện thoại di động và 2 máy tính bảng.
Được biết, Hương từng mang hai tiền án, hai tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, ngay sau khi Hà Nội thực hiện nới lỏng giãn cách, Công an huyện Phúc Thọ đã đồng loạt triển khai nhiều giải pháp để đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các làng nghề.
Đây được coi là một trong những giải pháp thiết thực của lực lượng công an trong việc tạo điều kiện thuận lợi giúp các hộ dân ổn định sản xuất, phát triển kinh tế trong tình hình mới.
Cửa hàng bán quần áo nhà chị Trần Thị Thắm tại xã Tam Hiệp, huyện Phúc Thọ, Hà Nội.
Đã tạm nghỉ từ cuối tháng 7 để thực hiện cao điểm phòng chống dịch khi thành phố yêu cầu giãn cách xã hội.
Hiện nay, khi cuộc sống đã trở lại bình thường, điều mà chị luôn trăn trở đó là việc tuyển nhân viên bán hàng và vấn đề an ninh trật tự sau giãn cách.
Sau một thời gian giãn cách dài thì riêng hộ gia đình chúng tôi là gặp rất nhiều khó khăn từ vấn đề kinh tế rồi cho đến hàng hóa cả đi cả về là gặp rất nhiều khó khăn trở ngại.
Thế rồi quá trình nhân viên nghỉ xong rồi tuyển dụng lại cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng cũng vì dịch bệnh, chung tay với cộng đồng cả nước thì là chúng ta phải phòng chống dịch thật tốt.
Cùng với khó khăn chung của cả nước, gia đình chúng tôi cũng khắc phục để ổn định lại kinh tế, để trở lại cuộc sống bình thường.
Huyện Phúc Thọ hiện có 5 làng nghề truyền thống như làng nghề may.
Chế biến gỗ, làng nghề sản xuất các sản phẩm từ kim loại.
Vì vậy, để hoạt động sản xuất không bị đứt gãy, công an tại các đơn vị cơ sở luôn chú trọng đến công tác an dân, đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Theo đó, đã phân công các tổ công tác chủ động bám địa bàn, tuyên truyền về phòng chống cháy nổ, phương thức thủ đoạn của tội phạm để chủ động phòng ngừa.
Lực lượng công an đã đến tuyên truyền từng nhà và nhắc nhở các hộ gia đình.
Chấp hành cái việc làm hàng giả, hàng nhái, rồi chấp hành các mọi cái chủ trương về kinh doanh, rồi thuế mà, rồi tuyên truyền bà con.
Tức là có nêu cao cái tinh thần trách nhiệm về phòng chống tội phạm.
Vì là trong giai đoạn chống dịch này thì tội phạm có thể.
Len lỏi vào thì đề nghị các bà con chúng ta nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Thế rồi là cũng lắp camera để bảo đảm cái việc an ninh.
Hiện tại Hà Nội đã thực hiện nới lỏng giãn cách, nhiều hoạt động sản xuất đã trở lại bình thường.
Đây cũng là thời điểm cho các đối tượng lợi dụng để hoạt động phạm tội.
Do đó, Công an huyện Phúc Thọ đã đề ra những phương án đảm bảo an ninh trật tự tại các làng nghề.
Tuyên truyền về công tác phòng cháy chữa cháy, phân luồng giao thông để vận chuyển hàng hóa.
Thông suốt, tạo mọi điều kiện thuận lợi, giúp hộ dân ổn định sản xuất.
Đến nay thì bước vào cái giai đoạn mới là giai đoạn vừa đảm bảo phòng chống dịch.
Nhưng lại hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp ở các làng nghề phục hồi sản xuất.
Thì công an huyện đã chỉ đạo các lực lượng chuyên môn.
Có các biện pháp tuyên truyền cho người dân và hỗ trợ hướng dẫn người dân cũng như doanh nghiệp.
Là xây dựng các phương án sản xuất kinh doanh vừa đảm bảo phòng chống dịch an toàn.
Nhưng mà cũng đảm bảo cái hiệu quả sản xuất.
Với các giải pháp thiết thực của công an huyện Phúc Thọ.
Trong thời gian qua đã tạo điều kiện thuận lợi cho các hộ dân sản xuất trong tình hình mới.
Bên cạnh đó, các chủ cơ sở cũng có phương án chuẩn bị nguồn lực để xây dựng biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Bắt nhịp phục hồi, thúc đẩy phát triển kinh tế trong tình hình mới.
Tiếp theo ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Hoàng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Mộ, xã Nguyễn Úy, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam về.
Liên quan đến tội cướp tài sản, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Lãm, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Đồng Nhân.
Xã Đông La, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Thị Đào, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại tầng 11, dự án trung tâm thương mại.
Bãi đỗ xe và trung cư cao tầng số 1 Lương Yên, phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tp Hà Nội.
Cũng về tội cướp tài sản. Đối tượng này cao 1m57 và có sẹo chấm cách 1,5 cm dưới trước mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
nếu quý vị có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp.
Thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.